Vậy thì bây giờ có một cái vấn đề nữa mà chúng ta cũng cần phải quan tâm.
Đó là cái vấn đề dinh dưỡng.
Vậy thì trong sinh hoạt hàng ngày, các yếu tố về dinh dưỡng nó có tác động như thế nào?
Trong cái việc mà dẫn đến thoái hóa khớp hay cột sống hay không.
Vậy thì với những cái người lớn tuổi thì họ cần lưu ý những thực phẩm gì để làm chậm quá trình thoái hóa cho khớp hay là cột sống?
Vâng, chúng ta biết rằng thì dinh dưỡng cũng đóng vai trò rất là quan trọng trong dinh dưỡng cho xương và khớp.
Trước hết thì chúng ta nói đến vai trò của canxi.
Canxi cũng rất là cần trong cái khẩu phần ăn để mà giúp cho cái xương, tổ chức xương là dẻo, mềm dẻo.
Và chúng ta biết rằng ngay cả dưới khớp thì cũng có các cái đầu xương.
Nếu thiếu canxi thì nó cũng gây đau đớn.
Rồi vitamin D chúng ta biết rằng cũng giúp cho hấp thu và chuyển hóa canxi vào xương.
Đầy đủ hơn.
Và gần đây thì các nhà khoa học cũng nói nhiều đến vitamin K2 để mà giúp vận chuyển canxi đến xương.
Và đối với khớp thì chúng ta biết rằng chế độ ăn cũng cần cung cấp đủ các dưỡng chất thiết yếu như là colagen.
Cũng là một dạng protein của cơ thể mà chúng ta cũng cần một cái chế độ ăn đủ protein hay là chất đạm.
Ví dụ như thịt, từ thịt, cá, trứng, sữa, đậu đỗ cũng cung cấp nhiều cái protein quý cho cơ thể.
Ngoài ra thì chúng ta thấy những cái chất chống.
Oxy hóa.
Ví dụ như vitamin C thì chúng ta biết rằng.
Không những chống oxy hóa mà còn tham gia để cấu tạo, để tổng hợp colagen cho cơ thể thì chúng ta cũng cần trong chế độ ăn.
Thế vitamin C thì cũng có nhiều trong các cái quả chín rồi nói chung và rau xanh.
Và các cái chất chống oxy hóa mà chúng ta cũng cần có trong chế độ ăn.
Ví dụ như là beta carotene, lycopene.
Thì cũng là những cái chất mà có nhiều trong.

Hay là củ quả màu vàng.
Thì cũng tham gia vào để đảm bảo cho cái chống lão hóa tế bào cơ thể nói chung.
Cũng như là các tế bào của tổ chức sụn và khớp.
Thế thì ngoài ra thì các chất dinh dưỡng như chúng ta biết rằng.
Hay nói đến glucosamine rồi chondroitin.
Cũng là những yếu tố mà để tham gia tạo cho cái tổ chức khớp của chúng ta nó mềm dẻo.
Và giúp để giảm cái thoái hóa khớp.
dạ vâng vậy thì với những cái chống oxy hóa mà chúng ta cũng cần trong chế độ ăn
Sẽ lưu ý như thế nào khi sử dụng những thực phẩm hàng ngày?
Rồi chế độ dinh dưỡng ra làm sao để họ có thể làm chậm được cái quá trình thoái hóa khớp hay là cột sống ạ?
Thực ra thì cũng không phải chỉ có người lớn tuổi mà tôi nghĩ rằng.
Người trẻ tuổi cũng cần, các bạn thanh niên cũng cần phải một chế độ ăn lành mạnh.
Cũng cân đối đủ chất dinh dưỡng để trước hết cũng như bác sĩ Hùng nói rằng.
Cũng phải phòng chống béo phì.
Bởi vì chúng ta biết rằng tôi từ nãy giờ ngồi thì tôi cũng nghĩ phải chăng là.
Tỷ lệ.
Thoái hóa khớp cũng như cột sống nó gia tăng ở thế hệ trẻ phải chăng?
Đấy là liên quan đến tỷ lệ thừa cân béo phì đang gia tăng ở Việt Nam.
Và theo các nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng.
ví dụ như người trưởng thành thì hiện nay thừa cân béo phì khoảng hai mươi sáu hai mươi sáu
26, 25, 26%. Những trẻ tiểu học thì hiện nay có những báo cáo.
Ở khu vực thành phố Hà Nội, Hồ Chí Minh thì thừa cân béo phì của các cháu lên đến.
Mấy 50%. Thì chính cái này nó đã đóng góp làm cho các cháu béo phì làm gia tăng cái gánh nặng.
Vào xương khớp làm cho các khớp của các cháu cũng dễ bị tổn thương hơn.
Và cái chế độ ăn mà tôi thấy rằng lớp trẻ hiện nay thì không lành mạnh.
Đó là ví dụ chúng ta thấy ăn các cái sản phẩm chế biến, thực phẩm chế biến sẵn.
Lại nhiều béo mà béo lại không tốt cho cơ thể.
Béo bão hòa rồi béo chuyển hóa.
Chính nó cũng là nếu mà nhiều trong chế độ ăn, trứng cũng là cái yếu tố khởi động viêm.
Nhất là trong đấy có viêm khớp ạ.
Còn người cao tuổi thì tôi nghĩ rằng.
Nói chung thì chúng ta cũng phải hướng đến một cái chế độ ăn gọi là lành mạnh.
tức là cân đối đối với các chế độ ăn
Đủ chất dinh dưỡng và cũng phải đáp ứng đủ nhu cầu.
Các chất dinh dưỡng từ năng lượng, đạm, rồi các vitamin, khoáng chất.
Trong đó có canxi, vitamin D, vitamin K2.
Để đủ cho cái gọi là các cái dưỡng chất để tham gia vào cấu tạo xương và khớp.
Dạ vâng, xin được cảm ơn.
Những chia sẻ từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm.